Người dân vẫn phải xách xô chậu đi lấy nước từ xe téc vào mỗi tối, dù trước đó Sở Xây dựng cùng các đơn vị cấp nước đã có những giải pháp để điều tiết cho người dân.
Đây là tình trạng đang tiếp diễn tại khu đô thị Thanh Hà trong nhiều ngày vừa qua.
Phút ngày 21 tháng 10, hàng trăm người dân tại khu đô thị Thanh Hà bắt đầu xếp hàng để lấy nước.
Mỗi tối có từ 15 cho đến 20 xe téc chở nước đến cấp cho người dân.
Xô chậu và bình nước loại 20 lít trở thành những vật dụng không thể thiếu.
Tình trạng thiếu nước bắt đầu từ cuối tuần trước.
Sau khi người dân phản ánh nước sinh hoạt xuất hiện màu lạ và mùi chất tẩy rửa, họ đã lấy mẫu nước mang đến Viện Công nghệ và Môi trường xét nghiệm.
Kết quả là các chỉ số vượt gấp nhiều lần quy chuẩn cho phép của Bộ Y tế.
Sau khi báo chí phản ánh nước sinh hoạt đột ngột bị cắt, Sở Xây dựng Hà Nội đã điều tiết nước từ nhà máy nước mặt sông Đuống.
Cung cấp luân phiên cho 26 tòa nhà thuộc khu đô thị Thanh Hà.
Người dân ở đây cho biết hiện còn 14 trong số 26 tòa nhà thuộc khu đô thị Thanh Hà vẫn đang thiếu nước sạch.
Hiện thành phố Hà Nội vẫn đang tập trung chỉ đạo cấp nước bằng xe téc và cấp nước luân phiên nhằm đáp ứng nhu cầu sinh hoạt tối thiểu của người dân.
Đồng thời yêu cầu Sở Xây dựng phối hợp cùng với các đơn vị liên quan xử lý các khó khăn vướng mắc, sớm có giải pháp đảm bảo ổn định lâu dài như cải tạo hệ thống.
Kết nối điều tiết từ các nguồn nước khác nhau, xây dựng trạm cấp nước.